Hiện tại thì Đà Nẵng đang trong mùa cao điểm sốt xuất huyết. Tính từ đầu năm cho đến nay, toàn thành phố đã có gần 7.000 ca với 700 ổ dịch.
Tuy nhiên, việc phòng chống dịch vẫn còn nhiều bất cập và gặp rất nhiều khó khăn.
Phần lớn số ca mắc sốt xuất huyết ghi nhận tại các ổ dịch thuộc địa bàn các quận huyện như Thanh Khê, Hòa Vang, Hải Châu, Sơn Trà.
Còn lại số ca mắc rải rác nên việc kiểm soát nguồn lây gặp nhiều khó khăn, nhất là ở những khu vực đất trống và có nguy cơ bùng phát thành dịch. Cái công tác diệt bọ gậy ở cộng đồng bây giờ là công tác khó khăn nhất mà chúng tôi gặp phải. Tại vì cái công tác diệt bọ gậy là công tác chủ yếu nhất để chúng tôi phòng chống dịch. Phun hóa chất diệt.
Phường Hòa Quý, quận Ngũ Hành Sơn hiện là điểm nóng của dịch sốt xuất huyết tại thành phố Đà Nẵng.
Với mỗi tuần xảy ra khoảng 40 ca mắc sốt xuất huyết, nhưng người dân vẫn chưa tự ý thức diệt loang quăng bọ gậy.
Tại khu vực xung quanh nhà và vệ sinh môi trường xung quanh.
Thậm chí công tác phòng chống sốt xuất huyết tại các địa phương hầu như chỉ dừng lại ở mức độ ra quân.
Một số hộ dân vẫn chưa phối hợp với ngành y tế trong công tác phun hóa chất xử lý dịch. Cũng có một số hộ dân thì cũng thực hành theo cái chủ trương chính sách của đường lối của nhà nước là phun thuốc để diệt bọ gậy và sốt xuất huyết, nhưng mà có một số nhà thì họ cũng đi khỏi thì chúng tôi chỉ phun được ở ngoài thôi. Tới thời điểm này nó thì nói về mà triệt để nó thì cũng ở cái mức độ là ra quân đó thôi, chứ còn lại.
Để công tác phòng chống bệnh sốt xuất huyết đạt hiệu quả, hạn chế đến mức thấp nhất số ca mắc và ổ dịch bùng phát.
Tại Đà Nẵng rất cần sự chung tay quyết liệt của chính quyền địa phương các cấp, đặc biệt là người dân tích cực chủ động.
Phòng chống dịch để không còn loang quăng bọ gậy, không còn sốt xuất huyết.